Trong khi đó, Hà Nội đã trải qua hơn 50 ngày giãn cách xã hội.
Về cơ bản hiện nay dịch bệnh đã được kiểm soát.
Sau khi hoàn thành chiến dịch tiêm chủng mũi 1 từ ngày 15 tháng 9.
Thành phố có thể xem xét nới lỏng các hoạt động dịch vụ.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Thái, Đại học California San Francisco.
Cũng cho rằng dịch bệnh còn diễn biến phức tạp và tình hình không đồng nhất giữa các nơi.
Nên từng địa phương cần phân tách rõ vùng đỏ, vàng, xanh dựa trên kết quả xét nghiệm.
Vùng đỏ tiếp tục giãn cách, xét nghiệm thường xuyên để đưa số f cộng đồng giảm dần.
Đồng thời giảm tử vong, đầu tư hơn cho dịch vụ và phương tiện trị liệu.
Vùng vàng làm xét nghiệm PCR gộp, người dân được tham gia các dịch vụ thiết yếu có giới hạn.
Vùng xanh làm xét nghiệm PCR gộp định kỳ, cho mở lại các dịch vụ cơ bản.
Điều thứ hai là bao phủ vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội cơ bản tiêm xong mũi một cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Đang tiếp tục tiêm mũi hai.
Tuy nhiên, nhiều địa phương khác có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Do vậy chúng ta phải triển khai tiêm chủng nhanh hơn.
Nhất là giai đoạn cuối năm vaccine về nhiều, đại biểu Cường nhìn nhận.
Phó giáo sư Trần Đắc Phu cũng cho rằng tỷ lệ tiêm chủng là điều kiện quan trọng để mở cửa trở lại.
Người đã tiêm vaccine vẫn có thể nhiễm bệnh.
Song sẽ giảm triệu chứng nặng và giảm nguy cơ tử vong.
Chúng ta phải hướng đến mục tiêu trên 70% dân số tiêm chủng đủ liều.
Để trong trường hợp dịch tái bùng phát thì không gây quá tải hệ thống y tế, ông nói.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Thái khuyến nghị Việt Nam cần ưu tiên tiêm chủng cho những nhóm nguy cơ cao.
Như người trên 65 tuổi, người có bệnh nền huyết áp, thận, béo phì.
Đồng thời có kế hoạch chứng nhận tiêm chủng giúp người dân đã tiêm đủ hai mũi quay trở lại công việc.
Di chuyển trong vùng hoặc tham gia chống dịch.
Chủng Delta lây rất nhanh, nên bên cạnh xét nghiệm sàng lọc, tiêm chủng.
Cần chú ý đến đầu tư vào khâu điều trị như bộ gói thuốc, máy đo oxygen, bình oxy.
Điều kiện thứ ba, các địa phương cần lựa chọn các hoạt động phù hợp để ưu tiên mở cửa trước.
Đại biểu Cường đề nghị ưu tiên các hoạt động ít tiếp xúc và ở không gian rộng.
Như sản xuất nông nghiệp ngoài trời, công trường xây dựng ngoài trời.
Tiếp theo là mở cửa hoạt động sản xuất công nghiệp trong khu vực khép kín.
Có thể kiểm soát được dịch bệnh.
Khu vực khép kín là nơi các doanh nghiệp có kế hoạch sản xuất.
Kinh doanh đảm bảo tách biệt từng bộ phận và kiểm soát được toàn bộ chu trình.
Các dịch vụ liên quan đến đời sống của người dân như nhà hàng, quán ăn.
Cũng nên được xem xét mở cửa theo lộ trình, bởi đây đều là dịch vụ thiết yếu.
Tuy nhiên, các cơ sở kinh doanh này phải đảm bảo an toàn.
Chẳng hạn, nhà hàng ở trong nhà có thể chưa cho khách hàng dùng đồ ăn tại chỗ.
Nhưng nếu dịch vụ ăn uống ngoài trời, bãi biển thì có thể xem xét.
Những dịch vụ nguy cơ cao lây nhiễm dịch bệnh như vũ trường, quán bar, karaoke.
Massage, theo ông Cường, chưa thể mở cửa ngay được.
Trong tình hình hiện nay, kế hoạch mở cửa cũng chính là kế hoạch phòng chống dịch.
Đó là xét nghiệm diện rộng và tiêm chủng toàn diện.
Về lộ trình mở cửa cần dựa theo kết quả xét nghiệm và tiêm chủng vaccine.
Tiến sĩ Thái góp ý.
Lãnh đạo tỉnh Bình Dương cho biết, tỉnh đã cơ bản kiểm soát được COVID-19.
Song việc mở cửa kinh tế xã hội sẽ tiến hành từng bước, không nóng vội.
Trong đợt dịch thứ tư, Bình Dương đã ghi nhận hơn 160.000 ca COVID-19.
Trong đó 1.420 ca tử vong, chiếm 0,8% và 104.000 ca được chữa khỏi.
Thống kê từ ngày 3 đến ngày 14 tháng 9, có 45.004 bệnh nhân xuất viện và 37.937 ca mắc mới.
trong khi mười ngày trước đó tỉnh ghi nhận ba mươi năm ba trăm chín mươi sáu ca xuất viện và năm mươi bốn mươi ba ca nhiễm mới
Ca xuất viện và 50.043 ca nhiễm mới.
Hiện Bình Dương vẫn áp mô hình tháp 3 tầng điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế gồm.
Tầng 1 dành cho bệnh nhân không có triệu chứng 80%, tầng 2 dành cho bệnh nhân triệu chứng nhẹ và trung bình 15%.
Tầng 3 điều trị bệnh nhân triệu chứng nặng và nguy kịch 5%.
Trong đó, năng lực điều trị ở tầng 2 hiện có khoảng 4.200 giường và tầng 3 gần 1.000 giường.
Nhưng cả hai tầng chỉ mới hoạt động trên 50% công suất vì số lượng F ở tầng 1 xuất hiện cao.
Đã có 12 khu cách ly tầng 1 dừng hoạt động.
Trước tình hình đó, ông Võ Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Bình Dương cho biết tỉnh sẽ mở cửa từng bước.
Ở các địa phương vùng xanh, tiếp tục siết chặt dập dịch ở vùng đỏ, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Về cơ bản được kiểm soát, song việc mở cửa kinh tế xã hội sẽ từng bước không nóng vội.
Tối ngày 13 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Dương đã có công văn hỏa tốc về việc tạm dừng nới lỏng.
Một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, vào ngày 13 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Dương đã phát đi văn bản thông báo từ 0 giờ ngày 15 tháng 9.
Các cửa hàng, quán ăn uống trừ cửa hàng ăn uống tại chợ, ngoài trời, quán bia được phục vụ khách tại chỗ.
Từ 5 giờ đến 22 giờ hàng ngày, các cơ sở kinh doanh, dịch vụ không thiết yếu cũng được hoạt động trở lại.
Việc ra công văn hỏa tốc về việc tạm dừng nới lỏng các biện pháp chống dịch COVID-19 là để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Chuẩn bị các điều kiện cần thiết cho việc áp dụng các biện pháp mới theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương.
Và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hải Dương.
Như vậy, thành phố Hải Dương vẫn tiếp tục áp dụng biện pháp phòng chống dịch theo hai quyết định đã được ban hành.
Vào các ngày 26 tháng 8 và mùng 7 tháng 9.
Theo CDC Hải Dương, tính từ 27 tháng 7 đến nay, toàn tỉnh Hải Dương ghi nhận 137 người nhiễm COVID-19.
Tổng số bệnh nhân đã được ra viện là 125 người và có một người tử vong do COVID-19 vào ngày 19 tháng 8.
Hiện Hải Dương còn 9 bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở y tế.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết, từ 15 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho phép.
Các nhà hàng ăn uống được hoạt động trở lại nhưng không phục vụ quá 10 khách trong cùng một phòng.
Hoặc một khu vực riêng phải đóng cửa trước 22 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, các vườn hoa, công viên được hoạt động trở lại nhưng không được tập trung quá 10 người một chỗ cùng thời điểm.
Và phải đảm bảo giãn cách tối thiểu 2 mét.
Các dịch vụ ăn uống trên hè phố được bán hàng phục vụ tại chỗ từ 5 giờ đến 9 giờ hàng ngày.
Ngoài khung giờ trên chỉ được bán mang về.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ thể dục thể thao trong nhà, spa, chăm sóc sắc đẹp, gội đầu.
Làm móng hoạt động không quá 50% công suất và phục vụ không quá 10 người trong cùng một thời điểm.
Cùng với đó, lãnh đạo thành phố Hải Phòng cũng chỉ đạo tiếp tục thực hiện kiểm soát chặt chẽ.
Người từ các tỉnh thành phố vào Hải Phòng.
Người từ các địa phương vào thành phố Hải Phòng phải có kết quả xét nghiệm SARS cov hai.
Hay âm tính bằng phương pháp RT-PCR trong vòng 72 giờ.
Thời gian qua, thành phố Hải Phòng tăng cường tiêm vaccine phòng COVID-19 với số lượng lớn.
Đến nay, thành phố tiêm được gần 500.000 liều.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố giao ngành y tế chủ động phối hợp với các cơ sở.
Ban ngành, Ủy ban nhân dân các quận, huyện khẩn trương triển khai đẩy nhanh tiến độ tiêm phòng.
Vaccine ngừa COVID-19 trên địa bàn thành phố để sớm đạt miễn dịch cộng đồng.
Đồng thời, Hải Phòng thực hiện xét nghiệm sàng lọc diện rộng cho nhiều nhóm người.
Đến nay, đã 21 ngày thành phố không ghi nhận ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Đội ngũ chuyên gia của Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh Mỹ CDC đã tiến hành.
Phân tích dữ liệu của 8 hệ thống chăm sóc y tế trong nước với tổng cộng 105.446 thai phụ.
Từ 6 đến 19 tuần của thai kỳ.
Kết luận cho biết không có sự liên quan giữa vaccine Pfizer và Moderna với nguy cơ sảy thai.
Trong đó, 7,8% số thai phụ đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine Pfizer.
BioNTech và 6% tiêm vaccine của hãng Moderna, hai vaccine thuộc nhóm mRNA.
Tổng cộng, các chuyên gia ghi nhận 13.160 trường hợp bị sẩy thai.
Nhưng nguy cơ bị sảy thai trong vòng một tháng kể từ thời điểm tiêm vaccine mRNA.
Không hề khác so với nhóm không tiêm vaccine.
Đội ngũ nghiên cứu cho biết có lẽ họ bị thiếu một số thông tin như những lần mang thai trước đó.
Ở người bị sẩy thai.
Tuy nhiên, báo cáo được cho sẽ giúp các bác sĩ tư vấn thai phụ về vấn đề có nên tiêm vaccine hay không.
Theo ghi nhận, so với những người được tiêm đủ vaccine.
Người chưa tiêm đối mặt nguy cơ cao gấp từ 5 đến 7 lần xét nghiệm dương tính với virus gây COVID-19.
Hiệu quả ngăn chặn nguy cơ điều trị ICU của vaccine Moderna là 92.
Kế đến là vaccine Pfizer-BioNTech 77% và Johnson là 65%, theo báo cáo của CDC.
ba trăm bảy mươi năm tình nguyện viên tham gia thử nghiệm vaccine covivac
Giai đoạn 2 sẽ tiếp tục tiêm liều 2.
bắt đầu từ ngày mười năm đến ngày hai mươi tháng
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Đình Thiểm, Giám đốc Trung tâm Thử nghiệm Lâm sàng, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Chiều ngày 13 tháng 9 cho biết các tình nguyện viên đã tiêm liều 1 an toàn.
Một số phản ứng phụ thường gặp sau tiêm gồm sốt, đau đầu, mệt mỏi, đau cơ, đau khớp.
Số ít buồn nôn, song đã được chăm sóc y tế và hồi phục.
Covivac là vaccine COVID-19 do Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế IVAC nghiên cứu và phát triển.
Vaccine Covivac có một liệu trình gồm hai liều tiêm, cách nhau.
Ngày, vaccine đang thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2 trên 375 người tại ba xã gồm Minh Lãng.
Việt Hùng và Bách Thuận của huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình bắt đầu từ 11 tháng 8.
Các tình nguyện viên chia làm 3 nhóm, gồm 18 đến 39 tuổi, từ 40 đến 59 tuổi và từ 60 tuổi trở lên.
Mỗi nhóm khoảng 125 người, tỷ lệ nam nữ tương đối cân bằng.
Theo đề cương thử nghiệm, giai đoạn 2 nhằm tiếp tục xác định tính an toàn.
Một phần tính sinh miễn dịch và tìm ra mức liều tối ưu để đưa vào thử nghiệm giai đoạn 3.
Hiện vaccine thử nghiệm hai mức liều gồm 3 microgram, 6 microgram và sử dụng vaccine AstraZeneca để đối chứng.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Chính phủ Nhật Bản sẽ viện trợ thêm 1,3 triệu liều vaccine COVID-19 của hãng AstraZeneca.
Cho một số nước láng giềng tại châu Á, bao gồm 400.000 liều cho Việt Nam.
Trước đó, Ngoại trưởng Motegi cho biết.
Nhật Bản đã viện trợ hơn 23 triệu liều vaccine AstraZeneca được sản xuất tại Nhật Bản.
Cho các quốc gia, vùng lãnh thổ ở Nam Á và khu vực Thái Bình Dương.
Nhật cũng đã quyên góp 1 tỷ đô la và 30 triệu liều vaccine vào cơ chế tiếp cận vaccine công bằng COVAX.
Theo thông tin từ Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam.
Tính cả số lượng vaccine lần này thì tổng số vaccine phòng covid mười chín.
Mà Nhật Bản đã viện trợ cho Việt Nam là 3,58 triệu liều.
Trước lô 400.000 liều nêu trên, Ngoại trưởng Motegi thông báo.
Nhật Bản đã quyết định viện trợ bổ sung 440.000 liều vaccine AstraZeneca.
Cho các quốc gia và vùng lãnh thổ, bao gồm Việt Nam, Thái Lan và Đài Loan.
Cụ thể, người dân sẽ được cấp một mã QR trên ứng dụng điện thoại thông minh Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong trường hợp người dân không dùng điện thoại thông minh sẽ được cấp mã qua số tin nhắn điện thoại.
Hoặc được cơ quan nhà nước, đơn vị sử dụng lao động in mã QR ra thẻ.
Các thông tin chính gắn với mã QR cá nhân của người dân gồm khai báo y tế.
Lịch sử tiêm vaccine.
Kết quả xét nghiệm và thông tin theo dõi sức khỏe F0 tại nhà.
Người dân khai báo y tế điện tử trên ứng dụng điện thoại di động hoặc truy cập địa chỉ.
https://khaibaoyte.thanhphohochiminh.gov.vn trước khi ra đường.
Xuất mã QR tại trạm kiểm soát, trụ sở sản xuất kinh doanh, các nơi kiểm soát ra vào theo quy định.
Như siêu thị, cửa hàng tiện lợi, cơ sở bán thực phẩm.
F0 cách ly tại nhà cũng sẽ khai báo sức khỏe trên ứng dụng này.
Ngoài ra, đơn vị sản xuất kinh doanh.
Sẽ lập và duyệt danh sách người lao động được tham gia hoạt động sản xuất.
Kinh doanh theo số lượng và điều kiện của Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức, các quận, huyện.
Kiểm tra người ra vào tại khu vực cần kiểm soát, kiểm tra giám sát yếu tố dịch tễ của người lao động.
Bản tin thuộc ngành Covid sáng 15 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.